Thưa quý vị, hiện nay tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Đà Nẵng vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Và lợi dụng điều này, các loại tội phạm trộm cắp, lừa đảo tăng cường hoạt động.
Gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Lực lượng công an các đơn vị đã và đang triển khai nhiều biện pháp.
Vừa thực hiện công tác phòng chống dịch, vừa kịp thời phát hiện ngăn chặn đấu tranh với các loại tội phạm.
Một khu chợ trên địa bàn quận Hải Châu, ngay khi Đà Nẵng ghi nhận một ca dương tính đầu tiên.
Trong đợt dịch, công an phường Hòa Thuận Đông đã triển khai lực lượng xuống các chợ, khu dân cư trên địa bàn.
Nhằm tuyên truyền cho nhân dân, tiểu thương tăng cường công tác phòng chống dịch COVID-19. Lực lượng công an nhắc nhở thì chúng tôi cho buôn bán hàng đây cũng chấp hành theo luật của nhà nước rồi đưa ra đó đó. Thì ai cũng giữ gìn hết trơn á, vì đây là giữ gìn chung cho tất cả mà, cũng là cho nhân dân thôi chứ có cái gì đâu.
Để việc phòng chống dịch được triển khai hiệu quả, công tác quản lý lưu trú, nắm hộ, nắm người.
Là một trong những yếu tố quan trọng, lực lượng công an thường xuyên tăng cường công tác tuần tra, quản lý địa bàn.
Qua công tác kiểm tra, vận động chủ cơ sở ký cam kết phòng chống dịch và tố giác những người trở về từ vùng dịch trái phép.
Hay người nước ngoài nhập cảnh trái phép trên địa bàn.
để việc phòng chống dịch được triển khai hiệu quả công tác quản lý lưu trú nắm hộ nắm hộ nắm hộ nắm hộ nắm hộ nắm hộ nắm hộ